Đồn biên phòng Cửa Đại, Bộ đội biên phòng tỉnh Bến Tre vừa tiếp nhận 5 ngư dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bị trôi giạt trên biển.
Hiện sức khỏe của các ngư dân đã ổn định và đang được chăm sóc tại Hợp tác xã Thủy sản Rạng Đông, xã Thới Thuận, huyện Bình Đại.
Thuyền trưởng tàu BV 72324 TS Nguyễn Văn Đoàn, xã Phước Hưng, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Vào lúc 14 h ngày 1 tháng 11, khi đang khai thác thủy sản trên vùng biển Vũng Tàu thì nhận được tin báo yêu cầu các tàu đánh bắt vào bờ tránh chú bão nên đã cho tàu thuyền di chuyển vào bờ.
Khi còn cách bờ 20 hải lý thì bị sóng đánh làm hỏng máy, đứt neo. Tàu trôi giạt đến vùng biển tỉnh Bến Tre, các ngư dân đã nỗ lực tát nước suốt đêm.
Đến 8 giờ ngày 2 tháng 11 thì tàu chìm, 5 ngư dân dùng can dầu buộc lại làm phao, 2 giờ sau thì trôi giạt vào vùng biển xã Thới Thuận.
Huyện Bình Đại và được bảo vệ hợp tác xã thủy sản Dạng Đông cùng bộ đội biên phòng Cửa Đại cứu đưa vào bờ.